Hướng tới kỷ niệm 76 năm Ngày Thương binh Liệt sĩ, ngày hôm nay Thiếu tướng Lê Văn Tuyến, Thứ trưởng Bộ Công an đã tới thăm tặng quà các thương bệnh binh đang được chăm sóc điều trị tại Trung tâm Điều dưỡng Thương binh Duy Tiên và Trung tâm Điều dưỡng Thương binh Kim Bảng, tỉnh Hà Nam.
Tại Trung tâm Điều dưỡng Thương binh Duy Tiên và Trung tâm Điều dưỡng Thương binh Kim Bảng, tỉnh Hà Nam, đồng chí Thứ trưởng Lê Văn Tuyến cùng các đồng chí trong đoàn công tác đã ân cần thăm hỏi sức khỏe, điều kiện sống, sinh hoạt thường ngày của các thương bệnh binh đang được chăm sóc điều trị tại đây.
Và bày tỏ sự tri ân sâu sắc trước những hy sinh to lớn của các đồng chí thương bệnh binh đã cống hiến một phần xương máu của mình vì độc lập tự do cho Tổ quốc, cho dân tộc.
Đồng chí Thứ trưởng Lê Văn Tuyến nhấn mạnh, Đảng, Nhà nước và nhân dân luôn ghi nhớ công lao của các anh hùng liệt sĩ, các thương bệnh binh đã cống hiến máu xương vì sự nghiệp giải phóng dân tộc.
Mong muốn các thương bệnh binh tiếp tục phát huy ý chí, bản lĩnh kiên cường, luôn luôn lạc quan, yêu đời, sống vui, sống khỏe, là tấm gương sáng cho thế hệ trẻ noi theo.

Thiếu tướng Nguyễn Văn Long, Thứ trưởng Bộ Công an làm trưởng đoàn đã đến thăm tặng quà Trung tâm Điều dưỡng Thương binh Nho Quan, tỉnh Ninh Bình.
Hiện nay, Trung tâm Điều dưỡng Thương binh Nho Quan đang quản lý, nuôi dưỡng, điều trị, phục hồi chức năng và thực hiện các chế độ chính sách cho 146 thương bệnh binh, đối tượng chính sách.
Trong đó có 68 thương bệnh binh nặng, 24 người bị nhiễm chất độc hóa học, 54 bệnh nhân xã hội.
Phát biểu tại buổi thăm, thay mặt Đảng ủy Công an Trung ương, lãnh đạo Bộ Công an, đồng chí Thứ trưởng đã ân cần thăm hỏi sức khỏe, động viên các thương bệnh binh, người có công với cách mạng, đối tượng chính sách đang điều trị tại trung tâm.
Đồng chí Thứ trưởng nhấn mạnh, Đảng, Nhà nước và nhân dân ta cũng như lực lượng công an nhân dân luôn biết ơn công lao to lớn của các thương binh, bệnh binh, những người có công với cách mạng, với sự nghiệp đấu tranh giải phóng dân tộc, thống nhất đất nước.
Lực lượng công an nhân dân cũng như các cấp các ngành đã và đang có những hoạt động thiết thực để tri ân các đồng chí thương binh, bệnh binh, những người có công với cách mạng.
Thứ trưởng Nguyễn Văn Long cũng đề nghị cán bộ, công nhân viên chức trung tâm tiếp tục nêu cao tinh thần trách nhiệm, chăm sóc, nuôi dưỡng thương bệnh binh theo đúng truyền thống, đạo lý tốt đẹp của dân tộc ta.
Nhân dịp này, Thứ trưởng Nguyễn Văn Long cùng đoàn công tác đã dâng hương tại nhà thờ tưởng niệm người có công của Trung tâm Điều dưỡng Thương binh Nho Quan.
Nhân kỷ niệm 78 năm ngày truyền thống lực lượng Công an Nhân dân, 5 năm thành lập Cục Truyền thông Công an Nhân dân.
Vào tối ngày hôm qua, Cục Truyền thông Công an Nhân dân đã tổ chức Liên hoan văn nghệ quần chúng lần thứ nhất.
Đây là sân chơi bổ ích nhằm góp phần nâng cao đời sống tinh thần, thắt chặt tình đoàn kết, thúc đẩy phong trào văn hóa văn nghệ trong toàn đơn vị.
Với sự tham gia của 13 đoàn nghệ thuật đến từ các đơn vị của Cục Truyền thông Công an Nhân dân.
Đã mang lại cho liên hoan nhiều tiết mục độc đáo.
Với thời gian chuẩn bị không phải là dài, nhưng các tiết mục được đầu tư giản dựng công phu.
Chủ đề các tiết mục hết sức đa dạng, từ ca ngợi tình yêu quê hương đất nước, ca ngợi Đảng, Bác Hồ kính yêu.
Ca ngợi những chiến công thành tích, những công hiến hy sinh của lực lượng công an nhân dân.
Đặc biệt là vai trò của những người làm công tác truyền thông trong lực lượng công an nhân dân.
Trong quảng bá và lan tỏa hình ảnh đẹp của người chiến sĩ công an khi thực hiện nhiệm vụ và phong trào học tập làm.
Điều Bác Hồ dạy công an nhân dân.
Ban thời sự truyền hình Công an Nhân dân đã mang đến hội diễn lần này một chương trình nghệ thuật.
Khắc họa những hình ảnh riêng có của đồng bằng Bắc Bộ với 4 tiết mục mang âm hưởng dân ca.
Và chúng tôi đã cố gắng khai thác tất cả những cái năng khiếu sẵn có của chính cán bộ chiến sĩ trong ban thời sự.
Với 4 tiết mục đầy đủ các thể loại như là tốp ca, song ca.
Độc tấu đàn tỳ bà và một tiết mục múa độc lập do chính các nữ cán bộ chiến sĩ của Ban Thời sự biểu diễn.
Đến với Liên hoan nghệ thuật quần chúng Cục Truyền thông Công an Nhân dân lần này thì đội của báo Công an Nhân dân.
Đến với ba tiết mục mang âm hưởng từ truyền thống đến đương đại và có cả tiết mục có tiếng nước ngoài.
Và chúng tôi đã có, dù là thời gian chuẩn bị tương đối ngắn, nhưng chúng tôi cũng hết sức khẩn trương.
Đặc biệt là các cán bộ chiến sĩ rất nhiệt tình và hồ hởi tham gia.
Với 29 tiết mục, đa dạng các thể loại từ các tiết mục đơn ca, song ca, tốp ca, nhảy hiện đại.
Múa dân gian, hát múa tập thể đến độc tấu đàn tỳ bà, các đoàn nghệ thuật với sự tham gia sôi nổi.
Từ chính các cán bộ chiến sĩ, phóng viên, biên tập viên đã mang lại cho liên hoan những tiết mục đặc sắc.
Đối với tôi là một sự bất ngờ.
Tôi đến với cái hội diễn này với một cái tâm thế là đi chấm thi cho một cái hội diễn nội bộ.
Tức là chúng ta có thể gọi là cây nhà lá vườn.
Nhưng mà khi đến nơi thì tôi hết sức là bất ngờ vì cái sự chuẩn bị rất là công phu của các đoàn nghệ thuật.
Tham gia hội diễn và cũng thấy các bạn đã đầu tư rất là bài bản trong.
Các cái tiết mục mà mình tham gia, thể loại và hình thức thì cũng rất là phong phú.
Đơn ca, song ca, tốp ca, rồi là tất cả những cái thể loại từ hiện đại cho đến dân gian, rồi đương đại.
Và cái chủ đề ca ngợi Tổ quốc, ca ngợi cái lực lượng của mình cũng rất là rõ nét.
Liên hoan nghệ thuật quần chúng lần thứ nhất của Cục Truyền thông Công an Nhân dân là dịp để cán bộ chiến sĩ.
Phóng viên, biên tập viên, người lao động trực tiếp trong đơn vị có cơ hội giao lưu, trao đổi kinh nghiệm trong các hoạt động văn hóa, văn nghệ.
Góp phần phát hiện, bồi dưỡng các nhân tố có khả năng để tham gia các cuộc thi văn hóa văn nghệ do Bộ Công an tổ chức.
Nâng cao đời sống văn hóa tinh thần, thắt chặt tinh thần đoàn kết trong cán bộ chiến sĩ, người lao động trong đơn vị.
Cũng chính là góp phần nâng cao về công tác chuyên môn, nhiệm vụ chính trị của Cục Truyền thông Công an Nhân dân.
Sau nhiều phần thi sôi nổi, ban tổ chức đã trao 35 giải, trong đó giải nhất toàn đoàn thuộc về đội thi của ban chuyên đề.
Truyền hình Công an Nhân dân. Hai giải nhì toàn đoàn thuộc về hai đội thi của Ban Thời sự Truyền hình Công an Nhân dân và Báo Công an Nhân dân.
Giải ba toàn đoàn thuộc về ba đội thi của Ban thư ký biên tập truyền hình Công an Nhân dân, Phòng quan hệ công chúng và Ban kỹ thuật.
Truyền hình Công an Nhân dân. Ngoài ra, ban tổ chức còn trao 5 giải nhất, 5 giải nhì, 5 giải ba, 14 giải khuyến khích cho các tiết mục được đánh giá cao nhất.
Thưa quý vị, hôm nay kỷ niệm.
Năm ngày truyền thống lực lượng cảnh sát nhân dân Việt Nam, trên chặng đường ấy, lực lượng cảnh sát nhân dân đã lập nên vô vàn chiến công xuất sắc.
Được Đảng, Nhà nước tặng thưởng nhiều phần thưởng cao quý, trong đó có một huân chương sao vàng, 12 tập thể cá nhân được tặng huân chương Hồ Chí Minh.
Hàng trăm tập thể cá nhân được phong tặng danh hiệu Anh hùng lực lượng vũ trang nhân dân và nhiều phần thưởng cao quý khác.
Được sinh ra tại thời điểm bước ngoặt quan trọng nhất của lịch sử đất nước, cảnh sát nhân dân là cảnh sát của dân.
Vì dân, được nhân dân tin yêu, bao bọc, che chở. Trung thành, tận tụy, được tôi rèn trong mọi gian nan thử thách.
Các thế hệ cảnh sát nhân dân vẫn đang nối tiếp nhau vun đắp truyền thống cao đẹp.
Xứng đáng là tấm khiên thép của Đảng, là quả đấm thép trong cuộc chiến không khoan nhượng với tội phạm.
Chữ vàng, cảnh sát Việt Nam mưu trí dũng cảm, vì nước vì dân, quên thân phục vụ.
Đã được Chủ tịch Hội đồng Nhà nước Võ Chí Công tặng lực lượng cảnh sát nhân dân tại lễ kỷ niệm 30 năm ngày truyền thống.
Cảnh sát nhân dân, một bộ phận cấu thành hết sức quan trọng và luôn gắn liền với những trang sử hào hùng vẻ vang của Công an Nhân dân Việt Nam.
Của dân tộc, của cách mạng và sự phát triển của đất nước, cuộc sống bình yên của nhân dân.
61 năm truyền thống, lực lượng cảnh sát nhân dân đã dày công xây dựng, chiến đấu, trưởng thành, phát triển lớn mạnh, hoàn thành xuất sắc mọi nhiệm vụ mà Đảng, Nhà nước và nhân dân giao phó. Cảnh sát của chúng ta là cảnh sát nhân dân, cho nên là ngay từ khi ra đời.

Riêng. Đảng, Nhà nước và nhân dân luôn luôn chăm lo, xây dựng và tin tưởng rằng lực lượng cảnh sát nhân dân sẽ hoàn thành xuất sắc mọi nhiệm vụ được giao.
Vì cuộc sống bình yên, ấm no, hạnh phúc của nhân dân, vì sự hùng cường, thịnh vượng của đất nước chúng ta.
Hơn 50.000 vụ phạm tội về trật tự xã hội, hơn 20.000 vụ phạm tội về kinh tế, hơn 34.000 vụ phạm tội vi phạm pháp luật về kinh tế.
Ma túy, tham nhũng, buôn lậu, môi trường, sử dụng công nghệ cao, thụ lý điều tra hơn 100.000 vụ án các loại là kết quả trung bình mỗi năm gần đây.
Lực lượng cảnh sát nhân dân điều tra khám phá. Tỷ lệ điều tra khám phá các loại án hình sự đạt trên 85%, án rất nghiêm trọng và đặc biệt nghiêm trọng đạt trên 90%.
Đặc biệt, lực lượng cảnh sát nhân dân đã chủ động phát hiện, điều tra, xử lý nhiều vụ án kinh tế tham nhũng lớn.
Được Tổng Bí thư Nguyễn Phú Trọng đánh giá là điểm sáng, góp phần quan trọng vào công tác phòng chống tham nhũng của Đảng, Nhà nước trong giai đoạn vừa qua.
Lấy giáo dục truyền thống, giáo dục chính trị là yếu tố then chốt để mỗi cán bộ chiến sĩ luôn luôn tự hào về truyền thống lịch sử vẻ vang của ngành và của lực lượng.
Để hun đúc thêm ý chí, niềm tin và bản lĩnh trong cuộc đấu tranh bảo vệ an ninh trật tự của đất nước, vì bình yên và hạnh phúc của nhân dân.
Trong tình hình mới, đối mặt và đấu tranh với nhiều loại tội phạm và hành vi phạm tội rất mới và cả phạm tội truyền thống.
Đòi hỏi lực lượng cảnh sát nhân dân luôn đề cao truyền thống, đoàn kết thống nhất, kỷ luật nghiêm minh, bản lĩnh, văn hóa, nhân văn, mưu trí, dũng cảm, sắc bén về nghiệp vụ.
Gắn bó mật thiết với nhân dân, phối hợp chặt chẽ với các cấp các ngành và hợp tác quốc tế sâu rộng, đổi mới sáng tạo, ứng dụng khoa học công nghệ phục vụ công tác hiệu quả.
Như vậy, những trang sử thành tích vẻ vang của cảnh sát nhân dân vẫn tiếp tục được phát huy cũng như lập thêm nhiều chiến công mới. Thưa quý vị, trọng trách.
như vậy những trang sử thành tích vẻ vang của cảnh sát nhân dân vẫn tiếp tục được phát huy cũng như lập thêm nhiều chiến công mới
2023, toàn lực lượng đã điều tra, làm rõ gần 19.000 vụ phạm tội về trật tự xã hội, phát hiện gần 3.000 vụ, hơn 4.500 đối tượng phạm tội về trật tự quản lý kinh tế, tham nhũng, đảm bảo tiến độ, mục tiêu, yêu cầu các nhiệm vụ được giao trong đề án 06 của Chính phủ, đã trình Quốc hội xem xét thông qua hai dự án luật, tăng cường gần dân, sát dân.
Tất cả đã tạo nên những hình ảnh đẹp và niềm tin vững chắc trong lòng nhân dân, quyết tâm thực hiện cho bằng được lời thề vì nước quên thân, vì dân phục vụ. Còn Đảng thì còn mình, danh dự là điều thiêng liêng, cao quý.